Ông Trường cũng khẳng định tuyến đường sắt này chỉ được đi vào hoạt động khi bảo đảm chất lượng.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, giám sát, xử lý nghiêm và giải tỏa triệt để các điểm bãi trông xe trái phép trên địa bàn thành phố.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, một số điểm trông giữ xe đã hết hạn giấy phép vẫn tồn tại.
Nhiều điểm trông giữ phương tiện được cấp phép không thực hiện đúng các quy định trong giấy phép.
Gây mất trật tự an toàn giao thông đô thị và gây bức xúc trong dư luận.
Sở cũng chỉ rõ một số bãi xe hiện đang gây ủn tắc giao thông cục bộ trên nhiều tuyến đường cần phải xử lý sớm nhất.
Như bãi xe ở phố Lạc Trung, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng.
Hay các bãi xe tại khu đất dự án tại phường Dịch Vọng, các bãi xe trên phố Phương Mai thuộc phường Phương Mai, quận Đống Đa.
Hà Nội vừa ban hành quyết định số 1238 về việc công bố danh mục thủ tục hành chính.
Thủ tục hành chính bị bãi bỏ lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn thuộc thẩm quyền giải quyết của Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Ủy ban nhân dân cấp huyện, Ủy ban nhân dân cấp xã trên địa bàn thành phố Hà Nội. Công bố kèm theo quyết định này gồm có 6 danh mục thủ tục hành chính lĩnh vực nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Trong đó bao gồm 2 thủ tục hành chính cấp sở, 4 thủ tục hành chính dùng chung cho cấp sở và huyện.
Đồng thời bãi bỏ 30 thủ tục hành chính, gồm 4 thủ tục hành chính cấp sở, 24 thủ tục hành chính cấp huyện và 2 thủ tục hành chính cấp xã.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu Chánh văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố, giám đốc các sở, thủ trưởng các ban, ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn và các tổ chức cá nhân có liên quan chịu trách nhiệm thi hành quyết định này.
Thưa quý vị, trong quá trình hình thành phát triển của thủ đô, thành phố Hà Nội đã có nhiều lần sáp nhập, chia tách địa giới hành chính và lần gần đây nhất là vào năm hai nghìn.
Cùng với việc kiện toàn, sắp xếp các tổ chức đảng trực thuộc thì nâng cao chất lượng cho đội ngũ cán bộ đã và đang là vấn đề được chính quyền các cấp của thành phố Hà Nội đặc biệt quan tâm.
Nhằm nâng cao năng lực và chất lượng đội ngũ cán bộ công chức viên chức của thành phố Hà Nội.
Sở Nội vụ đã tham mưu trình Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định số 2315 QĐ-UBND ngày 17 tháng 4 năm 2017 phê duyệt đề án nâng cao chất lượng đào tạo cán bộ công chức viên chức của thành phố giai đoạn
Ngay sau khi quyết định có hiệu lực, Sở Nội vụ Hà Nội tổ chức liên tục hai khóa học bồi dưỡng nâng cao năng lực lãnh đạo quản lý đối với cấp trưởng, phó phòng và tương đương thuộc thành phố Hà Nội vào tháng 6 và tháng 12.
Đây là khóa đào tạo, bồi dưỡng bắt buộc theo hình thức học tập trung.
Qua hai khóa đầu tiên được tổ chức, đã có tổng số 180 học viên hoàn thành chương trình.
Quan trọng hơn, chủ trương nâng cao chất lượng quản lý cho đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức của thành phố Hà Nội đã thể hiện một tầm nhìn chiến lược đầy đủ để thủ đô có thể đi những bước dài vững chắc.

qua hai khoa đầu tiên được tổ chức đã có tầm nhìn chiến lược đầy đủ để thủ đô có thể đi những bước dài vững chắc

Mục tiêu của các khóa bồi dưỡng là nhằm nâng cao năng lực lãnh đạo quản lý đối với lãnh đạo cấp trưởng phòng, phó phòng và tương đương thuộc thành phố Hà Nội, góp phần xây dựng đội ngũ lãnh đạo có tầm nhìn đổi mới, có chuyên môn cao, phẩm chất chính trị, đạo đức tốt, tạo nguồn cán bộ công chức lãnh đạo quản lý cho thành phố Hà Nội về lâu dài.

Việc Hà Nội triển khai các khóa học, bồi dưỡng, nâng cao năng lực lãnh đạo, quản lý đối với chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn là những bước đi tiên phong trên cả nước trong việc quan tâm và có những hành động thiết thực đối với công tác bảo đảm chất lượng nguồn nhân lực cho cấp chính quyền xã, phường, thị trấn.
Mặc dù đây là cấp thấp nhất theo sự phân cấp quản lý, nhưng lại có vị trí hết sức quan trọng trong hệ thống chính trị, hành chính, là cầu nối trực tiếp của hệ thống chính quyền nhà nước với nhân dân, đảm bảo cho chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước được triển khai sâu rộng trong cuộc sống.
Chúng tôi đặc biệt quan tâm là cái tinh thần trách nhiệm trong công việc và cái năng lực lãnh đạo điều hành.
chúng tôi đặc biệt quan tâm là tinh thần trách nhiệm trong công việc và lăng lượng của nhà nước được triển khai sâu rộng trong cuộc sống
chúng tôi đặc biệt quan tâm là tinh thần trách nhiệm trong công việc và lăng lực lượng của nhà nước được triển khai sâu rộng trong cuộc sống

Tuy nhiên, thực tế vẫn còn một bộ phận cán bộ xã trên địa bàn Hà Nội vẫn chưa thực sự nắm vững đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Xuất phát từ những bất cập này, các khóa học bồi dưỡng nâng cao năng lực lãnh đạo, quản lý đối với chủ tịch, phó chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn khẳng định tầm nhìn và giá trị thực tiễn trong giai đoạn hiện nay.

xuất phát từ những bất cập này các khoa học bồi dưỡng nâng cao năng lực lãnh đạo quản lý đoạn hiện nay
xuất phát từ những bất cập này các khoa học bồi dưỡng nâng cao năng lực lãnh đạo quản lý đoạn hiện nay